Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây Nhà hát Cải Lương Việt Nam chính thức công diễn vở cải lương có tên gọi Vì sao lạc xứ.
Vì sao Lạc Xứ là vở diễn có nội dung xoay quanh nhân vật lịch sử Hồ Nguyên Trừng, con trai vua Hồ Quý Ly.
Người có công phát minh ra súng thần công, được xem là có đóng góp rất sớm cho khoa học Việt Nam.
Vở diễn do đoàn cải lương thể nghiệm của nhà hát được thực hiện với phương thức đưa vào những sáng tạo, tìm tòi mới của nghệ thuật cải lương.
Trước khi đến với nội dung này, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những hoạt động văn hóa văn nghệ đáng chú ý đã diễn ra tuần qua. Vừa qua tại làng Mekong châu Á ở thành phố Lyon, phía nam nước Pháp, đã diễn ra Liên hoan văn hóa Việt Nam lần đầu tiên do Hội Việt Nam châu Á thế hệ mới tổ chức nhằm quảng bá hình ảnh.
Có rất nhiều cảm xúc, cả ngạc nhiên, cả mới mẻ. Có thể nói, Biên giới mở là một trong những sân chơi hiếm hoi dành cho các nghệ sĩ trẻ tài năng hoạt động trong lĩnh vực âm nhạc thể nghiệm của Việt Nam.
Và đồng thời cũng là cơ hội tuyệt vời để khán giả Việt Nam khám phá nét đẹp của âm nhạc thể nghiệm.
Qua sự pha trộn tinh tế của các thể loại âm nhạc khác nhau.
Sự kết hợp độc đáo giữa cũ và mới, giữa truyền thống và hiện đại.
Để thấy được rõ nét hơn xu hướng của các nghệ sĩ thể nghiệm trong bối cảnh âm nhạc hiện nay. Vở cải lương Vì sao lạc xứ do các nghệ sĩ đoàn thể nghiệm của Nhà hát Cải lương Việt Nam thực hiện. Trong ngày ra mắt.